Túi ni lông là những sản phẩm nhựa dùng một lần mà chúng ta có thể gặp bất cứ đâu.
Hàng nghìn cốc nước mía, chè hay trà sữa được bán ra mỗi ngày cũng là chừng ấy những chiếc cốc nhựa, ống hút, túi ni lông bị vứt ra ngoài môi trường.
Việc sử dụng túi ni lông, sản phẩm nhựa đối với người dân đã trở thành thói quen khó bỏ bởi tính tiện dụng mà ít ai quan tâm đến tác hại của nó.
Chúng ta không có công nghệ xử lý phù hợp, nào là khí thải, nào là dioxin, nào furan.
Nó ra tất cả những cái vấn đề đấy, nó hại đến sức khỏe và môi trường không kém gì đến những cái bãi chôn lấp.
Thành ra chúng tôi nghĩ rằng là chúng ta cần phải làm chủ, chúng ta phải biết các cái công nghệ để làm sao mà chúng ta kiểm soát được tốt.
Hiện nay ví dụ nhiều tỉnh bây giờ chúng tôi thấy đầu tư vào rất là nhiều những cái lò đốt loại nhỏ.
Nhưng mà theo tôi được biết và thì tất cả những cái lò đấy đều không đạt cái quy chuẩn.
Và đây là một cái nguồn ô nhiễm mà tôi nghĩ là chúng ta phải đã đến lúc phải nghiêm túc nhìn nhận nó lại.
Không nên cho phép những cái lò đấy tiếp tục nữa.
Các đô thị lớn trên cả nước trong những năm qua đã dành nhiều đầu tư cho hạ tầng.
Giao thông đô thị. Còn sự phát triển của đô thị lại đang tạo áp lực rất lớn cho môi trường sống của mỗi chúng ta.
Một đô thị thông minh không chỉ dừng lại ở cơ sở hạ tầng, giao thông, công chính, quản lý đô thị.
Mà đặt lên trên hết phải là tiêu chí về môi trường.
Đây là tiêu chí cơ bản, cốt lõi, bởi sẽ chẳng có đô thị nào giữ chân được du khách.
Khi vẫn còn xuất hiện những thùng rác, xe rác lộ thiên hay những góc đường tuyến phố tràn ngập rác thải.
Đô thị ngày càng văn minh hiện đại mà chất lượng môi trường sống lại đi lùi. Đó là nghịch lý.
Khi nhu cầu tối thiểu nhất là nước sạch, là không khí trong lành còn không được triển khai đồng bộ.
Quyết liệt, thì có lẽ việc xây dựng thành phố thông minh chưa thể thực hiện được tại Việt Nam.